Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội đã lấy trên 7.000 mẫu xét nghiệm của nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân, bệnh nhân, nhân viên dịch vụ tại Bệnh viện Bạch Mai.
Đến 17 giờ có hơn 5.000 mẫu cho kết quả âm tính.
Và cho đến thời điểm này, không có thêm nhân viên y tế nào của Bạch Mai mắc bệnh.
Bệnh viện Bạch Mai hiện có 793 bệnh nhân đang được điều trị.
Trong đó có 353 người có thể ra viện, 137 bệnh nhân có thể được chuyển xuống tuyến dưới.
Tám bệnh nhân nặng không thể di chuyển ra khỏi bệnh viện Bạch Mai nếu không có phương tiện hỗ trợ.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đã có 198 người tới quán bar Butha được cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả cho thấy 11 ca dương tính với SARS-CoV-2, 154 ca âm tính và 33 trường hợp đang chờ kết quả.